Giới thiệu về di sản tư liệu thế giới Mộc bản Triều Nguyễn, khối tài liệu đặc biệt quý, hiếm đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức thế giới vào ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Đặc biệt trong khuôn khổ buổi trưng bày, mọi người còn tham quan kho lưu trữ của Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, trực tiếp tiếp cận những tài liệu lưu trữ Hán Nôm như châu bản Triều Nguyễn, địa bạ Triều Nguyễn, đình bạ Triều Nguyễn và những tài liệu lưu trữ tiếng Pháp.
Đây là hoạt động thiết thực giúp quần chúng nhân dân tiếp cận đến những di sản, những tư liệu quý báu của quốc gia, từ đó tuyên truyền ý thức bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc cho mỗi người.
Nhằm tạo điều kiện cho các em thiếu niên nhi đồng toàn thành phố gặp gỡ giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Hoa Phượng Đỏ thành phố Cần Thơ năm.

Ngày hội Hoa Phượng Đỏ thành phố Cần Thơ lần.
ngày hội hoa phượng đỏ thành phố cần thơ lần này diễn ra từ ngày ba mươi đến ngày ba mươi một tháng tám
Ngày hội có hơn 250 em thiếu nhi đến từ 9 quận huyện trên địa bàn thành phố tham gia các phần thi văn nghệ tổng hợp, vẽ tranh, thi đấu cờ vua, các trò chơi dân gian.
Ngày hội là sân chơi lành mạnh, góp phần bồi dưỡng để các em phát triển về năng khiếu, thẩm mỹ, rèn luyện sức khỏe.
Đồng thời đây cũng là dịp để các ban ngành đoàn thể, các bậc phụ huynh, thầy cô giáo cùng nhau chăm lo đời sống tinh thần cho những mầm non tương lai của đất nước.
Thưa quý vị, cầu lông là môn thể thao cộng đồng được rất nhiều người yêu thích và luyện tập.
Và phong trào cầu lông ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã để lại điểm nhấn trong phong trào phát triển thể thao quần chúng bởi sự quy củ và chuyên nghiệp.
Từ nhiều năm qua, phong trào thể dục thể thao quần chúng phát triển sâu rộng trên địa bàn cả nước.
Thể hiện ở sự tăng trưởng về số lượng người tập, sự phát triển đa dạng của các loại hình tập luyện, các câu lạc bộ và chất lượng hoạt động thể dục thể thao.
Và trong những môn thể thao có phong trào phát triển mạnh nhất thì cầu lông luôn được đông đảo nhân dân yêu thích và lựa chọn.
Chứng kiến những trận thi đấu giao lưu của những vận động viên không chuyên tại một giải cầu lông phong trào của tổ dân phố Xuân Nhang, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chúng tôi cảm nhận được niềm đam mê của họ dành cho bộ môn thể thao này.
Trong cộng đồng tổ dân phố Xuân Giang chúng tôi nói riêng và phường Xuân Đỉnh của chúng tôi nói chung.
Có nhiều năm nay thì có nhiều hình thức tổ chức thể dục thể thao với cộng đồng.
Và còn nếu nói về toàn dân thì như vậy là chúng tôi cũng là luôn luôn là tuyên truyền để nhân dân là hăng hái tập thể dục, rèn luyện sức khỏe, nâng cao cái nhận thức, trí thức.
Mặc dù cầu lông là môn thể thao dễ tập luyện và đầu tư trang thiết bị không nhiều.
Nhưng việc tổ chức hoạt động dưới mô hình câu lạc bộ, mở các giải đấu giao lưu không phải là điều dễ thực hiện.
Để có được như ngày hôm nay, các thành viên trong câu lạc bộ cầu lông tổ dân phố Xuân Nhang đã luôn đoàn kết, tôn trọng kỷ luật câu lạc bộ.
Cũng như rất nhiệt tình trong nhiều công việc chung.
Đội cầu lông tổ dân phố Xuân Nhang của chúng tôi thì được thành lập dựa trên các thành viên gọi tự nguyện. Cũng.
Chúng tôi là những người yêu thích và quyết định bàn nhau và lập nên một.
Câu lạc bộ và kinh phí thì hoàn toàn là do các thành viên tự đóng góp hoặc là do các nhà hảo tâm tham gia câu lạc bộ hoặc ngoài câu lạc bộ có thể là ủng hộ.
Thường thì chúng tôi đang có cái mức khoảng độ 150.000 một tháng cho một thành viên để tham gia câu lạc bộ.
Những người mà chúng tôi còn có những cái khuyến khích là những người mà không tham gia thường xuyên thì mức nộp chỉ có khoảng 100.000 một tháng.
Vui và xúc động khi mà được tham gia những cái giải đấu của địa phương như thế này.
Đặc biệt là chào mừng những ngày mà quan trọng của đất nước.
Như ngày 9 tháng 8 hoặc 2 tháng 9 như thế này.
Thì anh em trong phường cũng như là trong địa bàn tổ dân phố rất rất vui khi được tham gia những cái giải đấu mang tính chất phong trào như thế này.
Bởi vì khi đi đánh đâu xa đi nữa nhưng mà về địa phương mình đánh tâm trạng nó phấn khởi và thoải mái hơn.
Có thể nói cùng với các hoạt động bổ ích khác ở địa phương, phát triển phong trào cầu lông tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã góp phần nâng cao ý thức của nhân dân trong việc rèn luyện thân thể.
Tạo sự gần gũi, thân thiện giữa mọi người dân, tăng cường tình đoàn kết, cùng chung sức xây dựng có kết quả phong trào xây dựng đời sống văn hóa.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Belarus công bố nội dung tập trận Zapad 2015.
Mỹ điều tra cáo buộc Uber hối lộ quan chức.
Bộ Quốc phòng Nga và Belarus vừa công bố các nội dung chính.

Theo đó, cuộc tập trận gồm hai giai đoạn với nội dung tập trung vào các biện pháp ứng phó trước những mối đe dọa nhằm vào Nga và Belarus.
Trong giai đoạn đầu, các lực lượng hai nước sẽ diễn tập tình huống chiến đấu cô lập các nhóm tay súng vũ trang bất hợp pháp.
Tiến hành hoạt động do thám và phá hoại của địch.
Các đơn vị phòng không không quân tăng cường yểm trợ cho các địa điểm quan trọng của nhà nước và căn cứ quân sự.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ bị tấn công từ bên ngoài, đồng thời luyện tập, phối hợp chiến đấu và hỗ trợ kỹ thuật giữa các lực lượng.
Thứ trưởng Quốc phòng Nga Alexander Fomin đã khẳng định với bối cảnh NATO tiến hành 85 cuộc tập trận.
Tại khu vực giáp biên giới phía Tây với Belarus trong thời gian qua.
Việc Nga và Belarus tổ chức cuộc tập trận này là hoàn toàn phù hợp.
Cuộc tập trận Nga Belarus được tổ chức 2 năm một lần.
Và năm nay, cuộc tập trận dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 14 đến 20 tháng 9 tới.
Huy động khoảng 12.700 quân và 680 đơn vị chiến đấu, trong đó có khoảng 5.500 quân của Nga.
NATO đã ra thông báo cho biết sẽ theo dõi chặt chẽ cuộc tập trận này.
Tại vòng đàm phán thứ ba về Brexit giữa EU và nước Anh đang diễn ra ở thủ đô Bruxelles.
Của Bỉ, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker một lần nữa cảnh báo.
Anh phải nhất trí với những điều khoản chia tay trước.
Rồi mới tính đến chuyện thương lượng về quan hệ song phương sau Brexit.
Chủ tịch Juncker nhấn mạnh sẽ không có cuộc đàm phán nào về mối liên hệ trong tương lai.
Khi các vấn đề về chia tách chưa được thống nhất.
Ông Juncker cũng bày tỏ thất vọng về cách tiếp cận của chính phủ Anh với các cuộc đàm phán Brexit.
Theo ông, những đề xuất được London công bố trước thềm vòng đàm phán thứ ba chưa thỏa đáng.
Với rất nhiều vấn đề chưa được đề cập.
Tại vòng đàm phán thứ ba giữa EU và Anh.
Phía EU tuyên bố nội dung thương lượng sẽ tập trung vào vấn đề quyền lợi của công dân châu Âu và Anh.
Nghĩa vụ tài chính mà Anh phải thực hiện khi rời EU.
Và vấn đề biên giới với Cộng hòa Ireland và vùng lãnh thổ phía Bắc Ireland thuộc Anh.
Tuy nhiên, Anh lại muốn gắn việc giải quyết những vấn đề này với quan hệ tương lai.
Theo nhận định của giới phân tích, có thể phải đến cuối năm nay.
EU mới đưa ra quyết định về việc có đàm phán với Anh.
Về quan hệ song phương hậu Brexit hay không.
Do bất đồng giữa hai bên hiện nay chưa có dấu hiệu được thu hẹp.
Bộ Tư pháp Mỹ đang tiến hành điều tra hãng kinh doanh hoạt động vận tải Uber.
Sau khi có cáo buộc hãng đã hối lộ.
Quan chức tại nhiều nước để nhận ưu đãi trong hoạt động kinh doanh tại những quốc gia sở tại.
Hiện Uber đặt trụ sở chính tại San Francisco xác nhận hãng đang hợp tác với các nhà điều tra.
Thuộc Bộ Tư pháp Mỹ trong cuộc điều tra cáo buộc vi phạm luật chống tham nhũng ở nước ngoài.
Với quy định nghiêm cấm hối lộ quan chức chính phủ nước ngoài để nhận ưu đãi trong kinh doanh.
Hiện Uber đã có mặt tại hơn 600 thành phố trên toàn thế giới.
Từng là công ty khởi nghiệp có giá trị nhất thế giới.
Với giá trị thương hiệu tới 68 tỷ đô la, Uber hiện trải qua giai đoạn khó khăn nhất.
Với hàng loạt rắc rối pháp lý cũng như nội bộ ban lãnh đạo.
Đến nay, nhiều quốc gia trên thế giới đã cấm dịch vụ taxi của Uber. Trong phần cuối của chương trình Thời sự sáng nay sẽ là những thông tin văn hóa diễn ra trên khắp thế giới trong 24.
Người dân thủ phủ Edinburgh của Scotland, Vương quốc Anh đã chào đón Queensferry Crossing.
Cây cầu cánh buồm dài nhất thế giới.
Với ba nhịp dây văng thiết kế tựa như những cánh buồm trắng và chiều dài 2,7 km.
Queensferry Crossing là cây cầu dây văng dài nhất thế giới. Cầu có chiều cao 210 mét so với mực nước biển.
Tương đương 48 chiếc xe buýt hai tầng, nét đặc trưng của thủ đô London được xếp chồng lên nhau.
Để hoàn thành công trình hiện đại này trong vòng 6 năm, các kỹ sư xây dựng cầu đường của Anh đã sử dụng tới 35.000 tấn thép và 150.000 tấn bê tông.
Chi phí thi công khoảng 1,75 tỷ đô la.
Tuần lễ thời trang tại Sao Paulo tiếp tục là sự kiện thu hút sự chú ý của dư luận.
Năm nay, bộ sưu tập của nhà thiết kế nổi tiếng Brazil Tarsila do Amaral với chủ đề Trang phục đi biển là tâm điểm của tuần lễ.
Bộ sưu tập này mang tên Osklen.
Bộ sưu tập Osklen bắt đầu với những thiết kế màu trắng và kem sáng, với thiết kế chân váy bút chì thon gọn là điểm nhấn chủ đạo.
Khởi xướng từ năm 1996, tuần lễ thời trang Sao Paulo được công nhận là một trong những sự kiện thời trang mang tầm ảnh hưởng quốc tế.
Tương đương như tuần lễ thời trang Paris, Milan, New York và London.
Ra đời từ thế kỷ 16, ban đầu lễ hội Carnival là nghi lễ hóa trang mang sắc thái tôn giáo của những người nô lệ và người dân nghèo Cuba.
Sau này, nghi lễ hóa trang và diễu hành này phát triển thành hoạt động sinh hoạt văn hóa cộng đồng sôi động.
Thu hút được sự tham gia của mọi tầng lớp xã hội.
Tiêu điểm của Carnival tại Cuba là lễ diễu hành của các đoàn xe được trang trí sặc sỡ.
Nơi các diễn viên và vũ công khoe tài và các bộ đồ hóa trang lộng lẫy.
Điểm khác biệt của các lễ hội Carnival tại Cuba là nền nhạc salsa không thể trộn lẫn.
Để làm phong phú thêm không khí lễ hội, thành phố cũng mở hàng chục quầy hàng phục vụ ăn uống riêng trong lễ hội Carnival.
Tổ chức các hoạt động bên lề như biểu diễn ca nhạc, hoạt động vui chơi giải trí cho thiếu nhi.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.